Cho nhu cầu dinh dưỡng của nhân loại. Công nghệ sản xuất đắp dần hay in 3D rất hữu ích trong sản xuất các mô hình bộ phận con người như xương, răng, tay giả.
Trong ngành giải phẫu, mỗi bệnh nhân là một cá thể riêng biệt và duy nhất.
Mô hình sinh học 3D cho phép bác sĩ thực hiện phẫu thuật thuận lợi hơn do có được sự hiểu biết sâu hơn về cơ thể bệnh nhân và các chuẩn đoán được chính xác hơn.
Nhờ đó, kế hoạch phẫu thuật được chi tiết hơn, các thử nghiệm, diễn tập phẫu thuật hay hướng dẫn trong ca mổ được đảm bảo về độ chính xác và chất lượng.
Ngoài ra cũng tương tự như việc tạo mô hình sinh học, công nghệ in 3D còn được dùng để thiết kế và sản xuất các bộ phận cơ thể, giúp cho phẫu thuật tái tạo và cấy ghép.
Các dụng cụ y tế như máy trợ thính, khung đỡ, mặt nạ, răng giả đều có thể sản xuất bằng in 3D theo đúng như kích thước, hình dạng, đặc điểm của từng bệnh nhân.
In 3D cũng có những ứng dụng thiết thực trong giáo dục.
Đặc biệt liên quan đến các môn học.
Khoa học, công nghệ, kỹ thuật và kỹ năng toán học.
Sinh viên có thể thiết kế và sản xuất các sản phẩm trong lớp học và có cơ hội thử nghiệm các ý tưởng, vừa học vừa làm với máy in 3D.
Đối với giáo viên, các mô hình vật thể 3D tự sản xuất sẽ phù hợp hơn cho mục đích môn học, giúp hình dung được khái niệm hoặc tiến hành thí nghiệm ngay tại lớp.
Đối với lĩnh vực kiến trúc và xây dựng, In 3D cũng đã và đang chứng tỏ được lợi thế của mình.
Dù mới chỉ ở giai đoạn đầu tiên, nhưng đã có rất nhiều nỗ lực được thực hiện thành công trong việc xây dựng các tòa nhà bằng các máy in 3D khổng lồ.
Vật liệu phổ biến nhất cho in xây dựng là nhựa, bê tông và cát.
Phương pháp in 3D trong xây dựng có thể mang lại những cải tiến đáng kể về chất lượng, tốc độ, chi phí, đặc biệt là trong chi phí lao động, cải thiện tính linh hoạt, bảo đảm an toàn xây dựng và giảm các tác động môi trường.
Thưa quý vị, từ thực tế trên có thể thấy công nghệ in 3D đã mang lại một bước đột phá trong việc chế tạo các đồ vật, hiện thực hóa những ý tưởng thiết kế tưởng chừng không thể thực hiện.
Tại Việt Nam, việc ứng dụng công nghệ tạo mẫu nhanh cũng đang có những bước phát triển đáng kể, nhất là trong lĩnh vực y tế.
Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng mảnh sọ nhân tạo để vá lỗ thủng trên hộp sọ rộng gần 140 mm của một bệnh nhân 17 tuổi.
Tới nay bệnh nhân đã bình phục hoàn toàn.
Phẫu thuật bằng phương pháp này đánh dấu một bước ngoặt của công nghệ in 3D với thị trường công nghệ tại Việt Nam.
Tại Hà Nội, thông qua sự hợp tác giữa các nhà khoa học ở Học viện Kỹ thuật Quân sự và các bác sĩ khoa phẫu thuật hàm mặt và tạo hình.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã thực hiện thành công 3 trường hợp mổ và thay thế bộ phận khiếm khuyết bằng công nghệ tạo mẫu nhanh.
Đây là ca mổ và thay thế bộ phận khiếm khuyết của bệnh nhân Nguyễn Công Liêu.
Anh Liêu bị tai nạn dẫn đến những tổn thương nghiêm trọng ở vùng mắt.
Vì vậy, ca mổ này nhằm thay thế, phục hồi lại vùng xương đã bị khuyết của anh.
Được biết, đây là một trong ba trường hợp tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã được mổ thành công.
Cũng là một trong số ít ca đầu tiên ở Việt Nam triển khai công nghệ tạo mẫu nhanh.
Nếu như chúng ta chỉ nhìn trên kết quả 2D.
Thì những cái hình thể, hình khối chúng ta không tạo được một cách phù hợp hoàn toàn với những cái tổn khuyết rất phức tạp.
Đặc biệt là ở cái vùng hàm mặt.
Là những cái cấu trúc nó theo nhiều chiều và nhiều các bộ phận liên kết với nhau.
Cái việc mà sử dụng các cái kết quả trên cái vi tính đó và kết hợp với công nghệ in.
Thì nó tạo ra được những cái mẫu vật mà phù hợp hoàn toàn về hình dáng.
Về kích thước đối với cái bộ phận cần lắp ghép của con người.
Không chỉ dừng ở đây, mô hình sản phẩm được thực hiện bởi công nghệ tạo mẫu nhanh nói trên.
Còn giúp cho các bác sĩ chuẩn bị tốt cho ca cấy ghép.
Thông qua việc lập kế hoạch tiền phẫu thuật, xác định các bước phẫu thuật như cắt ghép chính xác ở vị trí nào.
Đường cắt ra sao, trực quan hình dáng, kích thước của bộ phận cắt ghép.
Được biết, đây là kết quả của đề tài nghiên cứu và ứng dụng công nghệ tạo mẫu nhanh trong y tế.
Do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đức Tăng cùng các cộng sự ở Trung tâm Công nghệ, Học viện Kỹ thuật Quân sự thực hiện.
Trên cơ sở các dữ liệu chụp CT hoặc là chụp cộng hưởng từ của bệnh nhân.
Thì các cái dữ liệu đấy được chuyển cho chúng tôi, thế sau đó chúng tôi sử dụng các cái phần mềm chuyên dụng để xử lý cái dữ liệu đấy, người ta gọi là xử lý dữ liệu ảnh y tế.
Thì trên cơ sở cái xử lý dữ liệu ảnh đấy thì chúng tôi dùng các cái phần mềm về thiết kế có trợ giúp của máy tính.
Các phần mềm lập trình có sự trợ giúp của máy tính, thì rồi các cái phần mềm về mô hình hóa 3D.
Chúng tôi xây dựng các mô hình 3D từ cái dữ liệu ảnh chụp y tế đấy để xây dựng nên các cái mô hình 3D.
Và trên cơ sở cái mô hình 3D thì sử dụng các cái phần mềm.
Thiết kế có trợ giúp máy tính đấy để thực hiện các cái thao tác, ví dụ như là cắt hoặc là xoay để trợ giúp cho bác sĩ trong cái việc là lập kế hoạch phẫu thuật.
Hay là làm cái hoạch định phẫu thuật trước khi mà thực hiện phẫu thuật.
Tuy phần nào tạm hài lòng với kết quả nghiên cứu sau một năm triển khai.
Nhưng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đức Tăng thì khó khăn vẫn đang ở phía trước.
Bởi hiện nhóm mới chỉ thực hiện được giai đoạn đầu, tức là thiết kế và mô hình hóa để làm mẫu thử bằng nhựa.
Trong thời gian tới chúng tôi là muốn chế tạo trực tiếp ra cái mảnh ghép bằng cái vật liệu tương thích với sinh học.
Khi mà chúng tôi thiết kế xong và chúng tôi chế tạo các mảnh đấy thì bác sĩ có thể là thay trực tiếp cho bệnh nhân.
Và như vậy là dẫn đến là bệnh nhân sẽ không phải mổ nhiều chỗ.
Nếu như chúng ta ứng dụng được cái công nghệ 3D và với cái chất liệu sử dụng trực tiếp được cho cơ thể con người.
Thì chúng ta sẽ giúp được người bệnh rất nhiều.
Ngoài chuyện rằng là cái đó nó phù hợp hơn về thẩm mỹ.
Về chức năng thì người bệnh sẽ đỡ một cái cuộc mổ để lấy một cái chất liệu trên cơ thể ra.
Để tạo hình ra một cái sản phẩm như hiện nay chúng ta vẫn đang làm.
Ngoài công nghệ tạo mẫu nhanh trong lĩnh vực y tế.
Thông qua việc thực hiện một dự án khoa học và công nghệ cấp nhà nước.
Công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco đã nghiên cứu và ứng dụng thành công công nghệ tạo mẫu nhanh.
Trở thành đơn vị đầu tiên ở Việt Nam đưa công nghệ tạo mẫu nhanh vào công nghiệp sản xuất ô tô trong nước.
Công nghệ này đã hỗ trợ đắc lực cho Thaco trong việc xây dựng và thử nghiệm vật mẫu dùng trong nghiên cứu.
Thiết kế, sản xuất thử và giới thiệu trực quan tới khách hàng.
Được biết, xe buýt BRT chính là một trong những sản phẩm được Thaco phát triển theo công nghệ tạo mẫu nhanh.
Thưa quý vị, từ thực tế trên có thể thấy công nghệ tạo mẫu nhanh có những ứng dụng vô cùng to lớn trong nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, đi đôi với sự phát triển, công nghệ này cũng đặt ra không ít thách thức cho các nhà kinh doanh, sản xuất và xã hội.
Con người có thể dùng công nghệ in 3D để tạo ra các bộ phận tế bào cơ thể giúp điều trị bệnh tật.
Nhưng cũng có thể tạo ra súng đạn trái phép hay sản phẩm độc hại.
Bên cạnh đó, ưu điểm chế tạo nhanh tại chỗ của công nghệ sẽ khiến những nền kinh tế phụ thuộc vào nguồn lao động giá rẻ.
Để sản xuất đồ dùng hàng ngày như quần áo và đồ chơi trẻ em gặp thay đổi lớn.
Vì vậy, quản lý một cách có hiệu quả việc sử dụng công nghệ mới, phát huy ưu điểm và hạn chế các mặt tiêu cực.
Đến nền kinh tế và xã hội là vấn đề cấp bách cần phải ưu tiên thực hiện ngay.
Thưa quý vị, xã hội ngày càng phát triển, nhu cầu của con người ngày càng được nâng cao.
Một trong những nhu cầu đó là phương tiện đi lại.
Hiện nay, nhiều gia đình đều mong muốn sở hữu một chiếc xe hơi để phục vụ cho việc di chuyển.
Nhất là khi nhiều hãng xe đang đồng loạt giảm giá sâu như hiện nay.
Tuy nhiên, việc sở hữu một chiếc xe đã khó nhưng có được chỗ để xe thuận tiện.
Đôi khi còn khó hơn bởi không phải gia đình nào cũng có không gian riêng để đỗ xe.
Dẫn tới việc phải tốn thêm nhiều chi phí trông giữ.
Trước thực tế này, anh Nguyễn Phi Bằng ở thành phố Hồ Chí Minh đã nghiên cứu ra giải pháp.
Cơ cấu cất xe tiết kiệm không gian.
Mặc dù nghiên cứu mới đang ở dạng mô hình nhưng đã nhận được sự quan tâm của không ít người dân có nhu cầu.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về giải pháp này.
Giải pháp cơ cấu cất xe tiết kiệm không gian cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Gia đình bà Huỳnh Thị Sương có diện tích khoảng 40 m hai sẽ không có gì đáng nói bởi ở nơi đất chật người đông.
Như tại khu vực quận nhất của thành phố Hồ Chí Minh, thì căn nhà của gia đình bà Sương đã và đang là niềm mơ ước của không ít người.
Tuy nhiên, khu vực tầng 1 của nhà bà Sương lúc nào cũng trong tình trạng chật chội, bởi để tiết kiệm tiền trông giữ xe.
Bà Sương đã dành ra 2 phần 3 diện tích tầng 1 làm chỗ để xe, khiến việc sinh hoạt của gia đình luôn bất tiện.
Trước thực tế đó, bà đã tìm đến tác giả Nguyễn Phi Bằng để nhờ tư vấn về cơ cấu cất xe tiết kiệm không gian.
Nếu mà bây giờ mà có cái chỗ để xe như vậy theo cô ha, nếu mà chi phí không coi như chấp nhận được thì cô sẽ làm.
Được biết, cơ cấu cất xe tiết kiệm không gian do anh Bằng nghiên cứu là một hệ thống bao gồm hầm chứa hình trụ.
Bên trong hầm có ít nhất một kệ đậu xe để cất xe.
Kệ được đặt trên một cơ cấu nâng hạ hình chữ X kết hợp với pít tông, xi lanh thủy lực.
Được cấp dầu qua van khóa hoặc van điện tử và được điều khiển bởi một mạch tự giữ.
Và được cấp năng lượng từ điện lưới hoặc hệ thống dự phòng khi mất điện.
Ngoài ra, tác giả còn chế thêm một lẫy kết hợp với pít tông xi lanh thủy lực và bộ răng cưa.
Để ngăn cơ cấu hạ xuống đột ngột khi hệ thống dầu thủy lực gặp sự cố.
Phía trên mặt kệ được bố trí một con chạn để cố định xe đúng vị trí.
Khi kệ đậu xe hạ xuống vị trí thấp nhất, nắp đậy sẽ đậy kín miệng hầm chứa.
Và trả lại mặt phẳng sinh hoạt cho nền nhà.
Cất xe thì chúng ta có chỉ có một là chúng ta đem ra bãi gửi, hai là chúng ta đưa vào trong nhà thì là chúng ta mất hết nguyên một cái tầng trệt để cho việc đậu xe.
Ba là chúng ta làm một cái tầng hầm và có cái đường xuyên, đường dốc xuyên lên xuống để cho xe chạy xuống hầm.
Thì như vậy cả ba phương án đó thì tôi thấy rằng nó đều có những cái hạn chế của nó.
Thì cái giải pháp mà cơ cấu đậu xe tiết kiệm không gian này tôi muốn là.
Thứ nhất là mình vẫn đảm bảo đậu được xe trong nhà.
Nhưng mà vẫn trả lại được cái không gian sinh hoạt của cái ngôi nhà.
Để cho chúng ta có thể.
Là buôn bán hay là sinh hoạt một cách bình thường.
Ngoài ra, do được bố trí các cảm biến phát hiện người hoặc động vật đến gần.
Hệ thống sẽ tự động dừng tức thì để bảo đảm an toàn.
Hệ thống cũng được tích hợp bộ điều khiển từ xa và mạch nhận dạng bằng sóng vô tuyến.
Nhằm tăng tiện ích sử dụng và phòng trộm.
Tác giả chia sẻ, giải pháp hữu ích này thích hợp cho nhà phố hoặc biệt thự.
Dùng để đậu và cất các phương tiện giao thông như xe ô tô, xe gắn máy, xe đạp.
Ngoài ra, nó cũng có thể sử dụng làm nơi chứa đồ đạc trong nhà như một kho chứa đồ gọn gàng, ngăn nắp. Tôi nhận thấy đây là một giải pháp hay, có tính mới, độc đáo và có nhiều ứng dụng tốt. Nhưng bên cạnh đó thì tôi nhận thấy đây là sản phẩm phù hợp hơn với nhà.
Còn đối với nhà hiện hữu thì phải xử lý các công trình phụ ở phía dưới đất rất là phức tạp. Hy vọng tác giả sẽ tìm ra được những phương pháp xử lý tốt hơn để triển khai sản phẩm này đến với lại người tiêu dùng.
Với những ưu điểm như kết cấu đơn giản, vững chắc, an toàn, dễ thi công.
Vì vật tư có sẵn, giá thành chỉ từ 50 đến 70 triệu đồng để thi công hoàn chỉnh.
Hệ thống này đã nhận được bằng độc quyền giải pháp hữu ích 1282.
Và đạt giải cao trong cuộc thi sáng chế do Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm tổ chức mới đây.
Tác giả cho biết sẽ tích cực tìm đối tác đầu tư để có thể nhanh chóng đưa sản phẩm vào thực tế.
Đáp ứng nhu cầu của người sử dụng.